Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đắk Nông đã có văn bản kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông xem xét thu hồi trước thời hạn.
Đối với dự án khu du lịch sinh thái Thác Lưu Ly để kêu gọi nhà đầu tư khác có tiềm lực triển khai dự án.
Nhằm thúc đẩy khu du lịch trọng điểm của tỉnh phát triển.
Lý do là đơn vị chủ đầu tư bỏ bê dự án, không đầu tư theo quy hoạch được phê duyệt, không quản lý, bảo vệ.
Khiến cho nhiều diện tích rừng tự nhiên đã bị tàn phá rất nghiêm trọng.
Dự án khu du lịch sinh thái Thác Lưu Ly, huyện Đắk Song có tổng mức đầu tư gần 106 tỷ đồng.
Từ năm 2010, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Lâu Đài.
Công ty Lâu Đài có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh làm chủ đầu tư với quy mô hơn 88 ha.
Bao gồm hệ thống thác nước kết hợp với rừng tự nhiên hơn 65 ha.
Tuy nhiên, kể từ khi nhận bàn giao dự án, đơn vị này đã bỏ bê không đầu tư. Trong công tác quản.
Bảo vệ rừng, công ty Lâu Đài đã buông lỏng quản lý, không thành lập đội quản lý bảo vệ rừng theo quy định.
Không có biện pháp ngăn chặn dẫn đến rừng bị tàn phá rất nghiêm trọng.
Kết quả kiểm tra thực tế cho thấy rừng phía dưới hạ nguồn thác đã bị người dân phá trắng.
Xâm chiếm đất trồng tiêu khoảng 5 đến 7 ha.
Tại nhiều vị trí khác, những cây to trong rừng đã bị lâm tặc đốn hạ lấy gỗ.